Tại Long An, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Cần Đước.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Cần Đước bày tỏ sự bức xúc trước các vụ việc mất an ninh trật tự.
Tụ tập gây dối, đập phá tài sản, chống đối lực lượng chức năng xảy ra vừa qua.
Cử tri đề nghị các cấp chính quyền làm rõ, xử lý nghiêm minh các đối tượng xúi giục.
Kích động, gây dối trật tự, đập phá tài sản và kiến nghị về các loại tội phạm nghiêm trọng như tham nhũng, ma túy, hàng gian, hàng giả.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình mong muốn chính quyền đoàn thể các cấp.
Cần tăng cường tuyên truyền, phổ biến, đưa thông tin đầy đủ để nhân dân hiểu rõ hơn về vấn đề của đất nước.
Tạo sự đồng thuận về các đường lối, chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Phó Thủ tướng đề nghị cử tri nhân dân cả nước tỉnh táo.
Tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, không nghe theo sự kích động.
Xúi dục của các đối tượng xấu, làm mất an ninh trật tự, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.